Thưa quý vị, hôm nay khối không khí lạnh lại tăng cường xuống nước ta.
Và dự báo nó sẽ còn tiếp tục được bổ sung xuống trong 1 đến 2 ngày tới.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh với bản chất là khô và lạnh.
Vì thế mà thời tiết toàn khu vực Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai phổ biến là không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, trời rét, có ban ngày còn nắng hanh.
Với nhiệt độ giao động là từ 15 đến 30 độ.
Vùng núi có nơi mức nhiệt thấp nhất dưới 15 độ, vùng núi cao là dưới 10 độ.
Vì thế khi ra đường trong khoảng thời gian đêm muộn và sáng sớm.
Thì quý vị vẫn cần trang bị áo khoác nhẹ để đảm bảo sức khỏe.
Không khí lạnh liên tục tăng cường xuống nước ta.
Khiến cho gió đông bắc ở khu vực Trung Bộ gia tăng.
Đới gió này sẽ kết hợp với điều kiện địa hình chắn gió của dãy Trường Sơn.
Khiến cho khu vực Bắc và Trung Trung Bộ chuyển nhiều mây hơn.
Và có mưa trở lại, cục bộ có nơi xảy ra mưa to.
Trong khi đó, tại khu vực Nam Trung Bộ thì chuyển nhiều mây hơn.
Nhưng mưa thì chỉ xuất hiện ở một vài nơi về lúc chiều tối.
Về nền nhiệt độ tại phần Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ở mức là 17 hai mươi chín độ, đêm và sáng trở rét.
Các tỉnh còn lại thì nhiệt độ sẽ cao hơn đôi chút là 21 ba mươi một độ.
Ở phía Nam, trong hôm nay và ngày mai.
Giải mây rông tiếp tục có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc.
Vì thế tại khu vực Nam Bộ và phần phía Nam của khu vực Tây Nguyên có mưa nhiều.
Riêng khu vực miền Tây của Nam Bộ thì có mưa vừa, thậm chí là mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt độ tại Tây Nguyên là 17 hai mươi chín độ.
Còn tại Nam Bộ là 22 ba mươi độ.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Chỉ có mưa lác đác vài nơi với gió đông bắc cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Tầm nhìn xa trên 10 km, nền nhiệt độ là 24 hai 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa sẽ giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5 nên nhiệt độ là 25 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa.
Sáng sớm có nơi có sương mù nhẹ, trời rét.
Ngày trời nắng, gió đông bắc cấp 3, nhiệt độ từ 18 đến 29 độ.